Khởi nghiệp trong thanh niên đang là vấn đề được lãnh đạo Đảng, Nhà nước dành sự quan tâm đặc biệt.
Cụm từ khởi nghiệp start up cũng được các bạn trẻ nhắc tới, tìm kiếm thường xuyên và liên tục.
Trước cơ hội và cũng là thách thức về xây dựng một môi trường thuận lợi để phát triển và khuyến khích các ý tưởng khởi nghiệp trong thanh niên.
Chắp cánh cho khởi nghiệp trẻ thành công và duy trì lâu dài rất cần sự chung tay vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa từ các bộ ban ngành đoàn thể.
Cụm từ khởi nghiệp đã trở nên rất quen thuộc trong đời sống xã hội.
Chính phủ đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ, khuyến khích, tạo điều kiện để mọi người, nhất là những người trong độ tuổi thanh niên khởi nghiệp.
Nhưng không phải ai cũng có thể khởi nghiệp, tỷ lệ thành công rất thấp, chưa đến 2%.
Bởi thế nếu khởi nghiệp, một thanh niên cần chuẩn bị về ý tưởng, kiến thức, về kỹ năng, vốn, nhiều yếu tố khác nhau.
Nhằm thắp lên khát vọng khởi nghiệp của người trẻ, đã có rất nhiều tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Đã chủ động sáng tạo, triển khai các cuộc thi của mình đến với cộng đồng khởi nghiệp, giúp đưa các ý tưởng khởi nghiệp thành hiện thực và đến với thị trường.
Tôi nghĩ các bạn trẻ muốn khởi nghiệp thành công thì thay vì bắt đầu hành trình một mình, hãy tìm đến các trung tâm, mạng lưới hỗ trợ khởi nghiệp.
Vì ở đó họ có thể cung cấp rất nhiều kiến thức, kỹ năng và có cả những đầu mối giúp các bạn kết nối với các nhà đầu tư để biến ý tưởng thành sản phẩm và đưa ra thị trường.
trong những năm gần đây ngành du lịch đã đưa ra thị trường
Ở nước ta đã có những bước tiến rõ nét với sự xuất hiện của nhiều mô hình mới.
Thì đây là cái thời điểm rất là thích hợp để cho các bạn trẻ đưa ra những sáng kiến khởi nghiệp nhằm giúp thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam.
Chúng tôi kỳ vọng sẽ tìm ra được những bạn trẻ có những ý tưởng độc đáo, mới lạ về du lịch để chúng tôi có thể hỗ trợ và tạo điều kiện cho các bạn học tập, trau dồi kiến thức thêm để biến những ý tưởng đó thành hiện thực.
Tuy nhiên, đa phần đây chỉ là các hoạt động đơn lẻ, ít có sự kết nối với nhau từ các trung tâm.
Hầu hết tất cả những cái trung tâm hiện nay đều đi theo một xu hướng chung.
Đó chính là mới tạo ra cho các bạn những cái chỗ ngồi và mới tạo cho các bạn được tiếp cận với những cái nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Và nó chưa có một sự kết nối tổng thể giữa các trung tâm với nhau.
Và đặc biệt là những cái nhìn lại tất cả những cái giai đoạn của một ý tưởng khởi nghiệp.
Thì ở đây nó còn những cái yếu tố đứt đoạn mà bản thân các trung tâm thì bởi vì người ta đi theo đơn lẻ.
Không có sự kết nối, cho nên là hiện nay đó chính là những cái mắt xích rất là yếu.
Để khởi nghiệp không phải là phong trào, cần có những giải pháp đồng bộ, thay thế cách làm tự phát.
Hành trình vươn đến quốc gia khởi nghiệp của Việt Nam đang cần không chỉ những người làm kinh doanh.
Mà cả xã hội có tinh thần khởi nghiệp.